Nhằm phục vụ nhu cầu mua sắm, tham quan, giải trí của nhân dân thủ đô và khách du lịch trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Ubnd tp Hà Nội đã ban hành kế hoạch số 11 về việc tổ chức chợ Hoa Xuân phục vụ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 trên địa bàn.
Theo kế hoạch, các chợ hoa xuân sẽ hoạt động từ ngày 15 tháng 1, tức ngày 10 tháng Chạp năm Mậu Tuất.
Đến 20 h ngày bốn tháng 2, tức ngày 30 tháng Chạp năm Mậu Tuất.
Sản phẩm trưng bày chủ yếu là các loại cây cảnh, hoa quả và một số sản phẩm thủ công mỹ nghệ của các làng nghề truyền thống.
Các chợ hoa xuân tổ chức tại các địa điểm phải được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các phường, xã, thị trấn.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các lực lượng như cảnh sát trật tự, thanh tra giao thông, tổ chức quản lý tốt các chợ hoa xuân.
Phục vụ nhân dân mua sắm trong dịp Tết đảm bảo an toàn, văn minh, hiệu quả trong suốt thời gian tổ chức.
Kiên quyết giải tỏa các tụ điểm họp chợ hoa tự phát, trái phép.